Hội báo toàn quốc năm 2022 không chỉ là ngày hội của giới báo chí và công chúng cả nước.
Mà còn là lời khẳng định đất nước chuyển sang giai đoạn bình thường mới sau ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Đồng thời là dịp để tôn vinh sự phát triển mạnh mẽ của báo chí Việt Nam gắn với các hoạt động lao động sáng tạo của các nhà báo.
Đây cũng là nơi để những người làm báo chia sẻ kinh nghiệm, nâng cao nghiệp vụ, giao lưu với công chúng.
Qua đó khích lệ giới báo chí thực hiện tốt nhất chức năng, nhiệm vụ, đáp ứng nhu cầu ngày càng cao của nhân dân cả nước.
Chúng ta phải tiếp tục quán triệt sâu sắc đường lối quan điểm của Đảng.
Nhất là chúng ta phải nỗ lực phấn đấu để xứng đáng với lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh kính yêu.
Nhà báo là chiến sĩ cách mạng, cây bút, trang giấy là vũ khí sắc bén của họ.
Chúng ta phải phấn đấu để xứng đáng với sứ mệnh cao cả được Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Với sự tin yêu của nhân dân, lúc này hơn lúc nào hết.
Nhà báo cần phải nâng cao trình độ nghiệp vụ.
Và bản lĩnh chính trị, trung thành với sự nghiệp cách mạng của Đảng và nhân dân.
Sau khi đánh chống khai hội, trưởng ban Tuyên giáo Trung ương Nguyễn Trọng Nghĩa.
Đã cùng các đại biểu đi tham quan các gian trưng bày ấn phẩm báo chí tiêu biểu năm 2022.
Tham quan gian trưng bày của báo chí lực lượng công an nhân dân.
Các đại biểu đã xem các ấn phẩm báo chí, đồng thời dành nhiều lời khen.
Và đánh giá cao vai trò quan trọng của báo chí lực lượng công an nhân dân.
Trong việc phản ánh thông tin một cách phong phú, đa dạng, kịp thời, ý nghĩa tới công chúng.
Hội báo toàn quốc năm 2022 sẽ diễn ra từ ngày 13 đến ngày 15 tháng 4.
Với nhiều hoạt động phong phú khác như trưng bày 100 năm báo Le Paria người cùng khổ.
Triển lãm ảnh báo chí Những nẻo đường xuân, diễn đàn vấn đề hôm nay chuyển đổi số.
Chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
đã chủ trì buổi làm việc với các đơn vị trong công an
Trong Công an Nhân dân về công tác đảm bảo nhà ở và trang bị cho lực lượng công an xã.
Cùng dự có đồng chí Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thực hiện chủ trương xây dựng đội ngũ công an xã, thị trấn chính quy.
Bộ Công an đã bố trí đưa hơn 48.300 cán bộ chiến sĩ về xã thị trấn.
Qua đó, tình hình an ninh trật tự ở cơ sở có nhiều chuyển biến tích cực.
Công tác phòng ngừa từ xa, từ sớm, ngay từ cơ sở được chú trọng.
Phát huy hiệu quả giải quyết mâu thuẫn trong nội bộ nhân dân từ sớm.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở.
Tuy nhiên, hiện nay phần lớn công an cấp xã chưa có trụ sở làm việc độc lập.
Phải sử dụng chung với Ủy ban nhân dân, chưa đảm bảo điều kiện về diện tích làm việc.
Nhiều địa phương cơ sở hạ tầng xuống cấp, chật hẹp, không đảm bảo công tác chiến đấu.
và xây dựng công an xã, gây hạn chế trong triển khai hoạt động nghiệp vụ.
Hạn chế về điều kiện bảo quản các loại phương tiện, trang thiết bị nghiệp vụ đã được đầu tư trang bị.
Cơ sở vật chất, nơi ăn chỗ nghỉ để đáp ứng yêu cầu trực ban và sinh hoạt hàng ngày của công an xã còn nhiều khó khăn.
Phát biểu tại buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu công an các đơn vị địa phương tiếp tục tổng hợp tình hình.
Kết quả xây dựng công an xã trên toàn quốc, chú trọng kết quả thực hiện công tác bảo đảm trang bị.
Cơ sở vật chất và nhà ở cho đội ngũ công an xã chính quy, từ đó tổng hợp đánh giá những địa phương có kết quả tốt để nhân rộng mô hình, cách thức triển khai.
Định hướng đến năm 2023 phải đảm bảo được chỗ ăn ở, nghỉ ngơi cho lực lượng công an xã.
Sau đó tiếp tục đầu tư hoàn chỉnh cơ sở vật chất, định hướng đến năm 2030 theo mục tiêu xác định trong nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Về công tác đảm bảo trang bị, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu khẩn trương rà soát việc đầu tư trang bị, công cụ hỗ trợ hiện nay cho công an xã.
Đối chiếu với thông tư số 69 ngày 17 tháng 6 năm 2021 của Bộ Công an quy định về tiêu chuẩn, định mức trang bị cho lực lượng công an xã.
Từ đó đánh giá thực tế đã trang bị đến mức độ nào, có đáp ứng được yêu cầu công tác hiện tại hay không.
Tiếp tục phối hợp với các sở, ban ngành chức năng, báo cáo Ủy ban nhân dân các cấp hỗ trợ kinh phí đầu tư cơ sở vật chất, trang thiết bị, trụ sở làm việc cho lực lượng công an xã.
Hôm nay tại An Giang, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an tổ chức hội nghị giao ban.
Ban chỉ đạo phương án nghiệp vụ về phòng ngừa, đấu tranh với tội phạm ma túy trên tuyến biên giới Tây Nam.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Qua 6 tháng triển khai thực hiện phương án nghiệp vụ, công an các địa phương trên tuyến đã vận động đầu thú 23 đối tượng liên quan tội phạm ma túy.
Đấu tranh triệt xóa 73 điểm, 17 tụ điểm phức tạp về ma túy.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và Công an 6 tỉnh biên giới Tây Nam và thành phố Hồ Chí Minh đã bắt giữ 1.120 vụ, 2.097 đối tượng.
Thu giữ gần 25.600 viên ma túy tổng hợp, hơn 322 kg ma túy tổng hợp, 67 bánh và gần 82 kg heroin, trên 54 kg.
Cần sa. Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh, kết quả trên đã phần nào minh chứng cho cuộc chiến quyết liệt, không ngừng nghỉ của lực lượng công an đối với sự liều lĩnh, manh động và tinh vi của tội phạm ma túy. Đồng thời, đề nghị công an các địa phương trên tuyến biên giới Tây Nam và thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục làm tốt công tác nắm và dự báo tình hình, tham mưu cho cấp ủy, chính quyền, chỉ đạo các cấp, các ngành tham gia các giải pháp phòng chống tội phạm ma túy. Đồng chí Thứ trưởng.
Yêu cầu công an các địa phương trên tuyến biên giới Tây Nam tiếp tục đẩy mạnh thực hiện công tác nghiệp vụ cơ bản.
Nắm tuyến, nắm địa bàn, chú trọng công tác điều tra cơ bản theo năm lĩnh vực, phòng chống ma túy theo ba lớp.
Theo hướng chuyên sâu, đồng bộ, thống nhất từ cấp bộ đến cơ sở, tập trung đấu tranh, trấn áp quyết liệt, hiệu quả.
Bóc gỡ toàn bộ tổ chức đường dây tội phạm ma túy hoạt động liên tuyến, liên tỉnh, xuyên quốc gia.
Từ Campuchia vào tuyến biên giới Tây Nam và đi các tuyến địa bàn khác tiêu thụ.
Đồng thời, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cũng yêu cầu công an các tỉnh biên giới chú trọng đẩy mạnh mối quan hệ phối hợp.
Hợp tác với công an các tỉnh giáp biên của Campuchia thông qua các thỏa thuận, biên bản ghi nhớ đã ký kết.
Tăng cường trao đổi thông tin, phối hợp xác lập chuyên án chung với Campuchia để đấu tranh với các đường dây mua bán.
Vận chuyển trái phép chất ma túy hoạt động có tổ chức xuyên quốc gia nhằm ngăn chặn từ sớm, từ xa, từ trước tình trạng thẩm lậu ma túy từ nước ngoài vào Việt Nam.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị quán triệt công tác thực hiện dân chủ ở cơ sở trong Công an Nhân dân.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban chỉ đạo thực hiện dân chủ ở cơ sở của Bộ Công an.
Dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Hội nghị đã công bố.
Quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an quy định thành phần, cơ cấu tổ chức, nhiệm vụ và quyền hạn của Ban chỉ đạo thực hiện dân chủ ở cơ sở của Bộ Công an.
Trình bày báo cáo kết quả xây dựng và thực hiện dân chủ ở cơ sở trong Công an Nhân dân từ năm 2016 đến năm 2021.
Khái quát nhận thức chung về thực hiện dân chủ ở cơ sở và quán triệt nội dung cơ bản 15 thông tư của Bộ trưởng Bộ Công an quy định về thực hiện dân chủ trong công an nhân dân.
Chỉ đạo một số nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng yêu cầu lãnh đạo công an các đơn vị địa phương cần thực hiện tốt công tác nắm tình hình, thực hiện dân chủ ở cơ sở để kịp thời tham mưu cho Đảng, Nhà nước, Chính phủ, chính quyền địa phương ban hành chủ trương, đường lối, chính sách, pháp luật về thực hiện dân chủ ở cơ sở.
Các đơn vị thực hiện nghiêm túc thông tư của Bộ trưởng Bộ Công an quy định về thực hiện dân chủ, triển khai nghị quyết của Bộ Chính trị về xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng chính quy tinh nhuệ hiện đại, tăng cường tuyên truyền về thực hiện dân chủ ở cơ sở trong công an nhân dân để nhân dân hiểu, giúp đỡ và giám sát lực lượng công an nhân dân thực hiện nhiệm vụ, đồng thời phát huy quyền làm chủ của nhân dân trên lĩnh vực an ninh trật tự.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cũng đề nghị các đơn vị cần tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin, chuyển đổi số khi thực hiện dân chủ cơ sở trong Công an nhân dân, đồng thời tiếp tục đẩy mạnh công tác thanh tra, kiểm tra việc thực hiện những quy định dân chủ ở cơ sở trong Công an nhân dân, có tổng kết khen thưởng cũng như kịp thời phát hiện, uốn nắn, phòng ngừa những sai phạm của cán bộ chiến sĩ.